Từ tháng 5 năm 2019, một số bệnh viện đã triển khai việc thanh toán viện phí bằng mobile banking.
Quét mã QR, việc áp dụng công nghệ hiện đại này sẽ mang đến nhiều tiện lợi cho người bệnh và cả bệnh viện.
Bên cạnh việc thực hiện bệnh án điện tử theo lộ trình từ năm 2019 đến năm hai nghìn hai mươi.
Bệnh viện Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh chỉ mất vài thao tác trên điện thoại thông minh.
Người dân đã có thể thanh toán được viện phí thông qua việc quét mã QR, nhanh chóng, tiện lợi, đỡ mất thời gian.
Việc áp dụng công nghệ thanh toán viện phí bằng các ứng dụng trên điện thoại thông minh sẽ giúp cho người đi thăm khám bệnh.
Có thể giảm bớt được thời gian chờ đợi, tránh việc mang theo nhiều tiền mặt trong người, hạn chế tình trạng mất cắp.
Phía bệnh viện cũng tránh được nhiều rủi ro, sơ suất trong khâu quản lý chi phí.
Hoặc là người thực hiện thanh toán thay là thực hiện ngay việc thanh toán viện phí mà không phải xếp hàng, giảm thời gian chờ đợi.
Đơn giản hóa thủ tục hành chính và đồng thời giúp bệnh viện là giảm được chi phí, nhân lực, quản trị có hiệu quả hơn.
Dù tiện lợi, tuy nhiên cũng cần phải nhìn nhận, trên thực tế có khá nhiều bệnh nhân là người lớn tuổi.
Hoặc là người nông dân nghèo chưa có điều kiện sử dụng điện thoại thông minh thì không thể áp dụng được hình thức thanh toán này.
Bệnh viện cần duy trì song song cả.
Việc thanh toán bằng tiền mặt để bảo đảm tốt nhất cho người dân.